Tại Văn phòng Chính phủ đã diễn ra hội nghị triển khai nghị quyết của Quốc hội khóa 14 về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Tới dự và phát biểu chỉ đạo có Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự còn có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Hội nghị được truyền hình trực tuyến tại các tỉnh thành trong cả nước.
Thường niên vào dịp cuối năm, Hội nghị Chính phủ với địa phương sẽ đánh giá tổng kết lại một năm đã qua và quan trọng hơn, đề ra nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu để hoàn thành các mục tiêu phát triển mà Quốc hội giao. Với chủ đề kỷ cương liêm chính, hành động sáng tạo, bứt phá hiệu quả. Năm 2019 là năm đầy thử thách đối với Chính phủ để đạt kết quả cao hơn năm 2018. Theo các số liệu mới nhất, 2019 có thể coi là năm bứt phá, tăng trưởng kinh tế GDP của nước ta đạt 7,02%, vượt mục tiêu đề ra 6,8%, thuộc nhóm các nước tăng trưởng cao hàng đầu khu vực, thế giới.
Lạm phát được kiểm soát ở mức thấp 2,79%, là mức tăng thấp nhất trong 3 năm qua.
Quy mô xuất nhập khẩu đạt 517 tỷ đô la Mỹ, cao nhất từ trước tới nay, xuất siêu trên 9,9 tỷ đô la Mỹ.
Đây là năm thứ tư liên tiếp xuất siêu.
Vốn FDI thực hiện đạt trên 20 tỷ usd, cao nhất từ trước tới nay.
Số doanh nghiệp thành lập mới cũng đạt mức kỷ lục trên 138 doanh nghiệp.
Khách du lịch quốc tế đạt trên 18 triệu lượt khách.
Hội nghị năm nay bên cạnh soi chiếu lại hành trình của một năm bứt phá.
Điều quan trọng hơn sẽ tập trung thảo luận các hạn chế, vướng mắc để tháo gỡ.
Hay những vấn đề liên vùng, liên ngành đòi hỏi sự phối hợp.
Cũng như tiếp tục tìm các giải pháp mạnh mẽ khơi thông và huy động mọi nguồn lực cho phát triển.
hội nghị chính phủ với địa phương năm hai nghìn mười chín
Chính phủ sẽ tiếp thu, hoàn thiện, ban hành nghị quyết 01, 02 ngay sau hội nghị.
Để cả hệ thống hành chính, các loại hình doanh nghiệp và người dân sớm bắt tay vào việc.
Để năm 2020 có được thành tích cao nhất, hoàn thành thắng lợi toàn diện.
Các mục tiêu của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.